Trong suốt 6 năm qua. Trong khoảng thời gian cố ca sĩ đi từ thiện, Thiên Ngân luôn nhắn tin nhắc nhở mẹ giữ gìn sức khỏe và thận trọng.
Cô rất đau lòng khi nghe tin mẹ mắc covid mười chín.
Đã hơn 4 ngày sau khi Phi Nhung qua đời, Thiên Ngân vẫn không giấu được cảm xúc mất mát người thân.
Trên trang cá nhân của mình, ngày 2 tháng 10, cô nghẹn ngào gửi lời xin lỗi vì không thể đến thắp hương cho mẹ trước tình hình dịch bệnh phức tạp.
Cô xúc động viết, mẹ con mình từng hứa là hết dịch sẽ gặp nhau, nhưng con không nghĩ con sẽ gặp mẹ như thế này.
Con không chịu đâu mẹ ơi.
Mà mẹ yên tâm nha, con sẽ lên gặp mẹ.
Con chích ngừa xong con sẽ lên gặp mẹ liền.
Con đem giấy báo nhập học cho mẹ coi nha.
Mẹ đừng buồn, con thương mẹ nhiều lắm.
Thiên Ngân là một trong số 23 người con được Phi Nhung nhận nuôi.
Lúc sinh thời, cô thường rèn luyện khả năng ca hát cho con gái.
Sau kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia vừa qua, Ân đã đậu vào ngành kinh doanh quốc tế của Đại học Kinh tế Tài chính Tp Hcm.
Tuy nhiên cô cảm thấy tiếc nuối.
Vì chưa thể khoe kết quả với mẹ. Những ngày qua, thông tin về sự ra đi của ca sĩ Phi Nhung nhận được sự.
Tâm của dư luận. Việc giọng ca phải lòng con gái Bến Tre qua đời sau thời gian chống chọi với Covid-19 khiến đồng nghiệp lẫn khán giả không khỏi xót xa. Bên cạnh việc tiếc nuối, xót thương cho nữ ca sĩ, nhiều người cũng lo lắng cho các con nuôi của Phi Nhung khi giờ đây các bé mất đi điểm tựa. Mới đây, trên mạng xã hội lan truyền tin đồn cho rằng quản lý của Phi Nhung đã gấp rút thực hiện di chúc theo nguyện vọng của nữ ca sĩ.
Thậm chí, bài viết này còn tiết lộ nữ ca sĩ để lại tài sản cho cả con ruột và con nuôi.
Tuy nhiên, khi trao đổi với báo chí, quản lý của Phi Nhung lên tiếng phủ nhận, cho biết đây chỉ là tin đồn, không đúng sự thật.
Đồng thời, người này nói thêm.
Tôi không hề biết thông tin này.
Đáng vì mọi việc chưa xong đâu vào đâu, không có thông tin này đâu.
Mong mọi người phải tỉnh táo để tránh bị dẫn dắt bởi những tin như vậy.
Chúng tôi phải đợi xong xuôi hết, rồi sau đó gia đình mới ngồi lại với nhau.
Bán xem sắp tới sẽ phụ Phi Nhung thực hiện những dự định dang dở, chứ đâu thể muốn nói gì thì nói.
Đồng thời, khi được hỏi về kế hoạch chuẩn bị tang lễ cho giọng ca Bậu ơi đừng khóc, quản lý nói.
Hiện tại, gia đình đang chuẩn bị hậu sự cho Phi Nhung nên chưa thể chia sẻ gì hết.
Chúng tôi vẫn đang đợi công văn của nhà nước.
Chúng tôi phải thực hiện đúng những quy định trong giai đoạn dịch bệnh hiện tại.
Trước đó, khi Phi Nhung qua đời, tỷ phú Hoàng Kiều đã có động thái đáng chú ý.
Ngỏ lời giúp đỡ, nuôi nấng các con của giọng ca bông điên điển.
Trao đổi với báo chí, vị tỷ phú này cho biết.
Việc lo nuôi nấng các bé mồ côi này đã nhen nhóm trong tôi từ thứ năm vừa qua.
Khi tôi biết bệnh tình của Phi Nhung trở nặng.
Tôi liền liên lạc với Minh Sương là đại diện của tôi tại Việt Nam.
Lo các việc từ thiện.
Minh Sương cho biết hiện tại các em đang được nuôi ở chùa.
Những chi tiết cụ thể thì chúng tôi sẽ lên kế hoạch.
Nhưng vấn đề chính hiện tại là giúp cho các con được an toàn trong cơn đại dịch này.
Bên cạnh đó, do tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Nên thông tin cụ thể về tang lễ của cố ca sĩ Phi Nhung.
Vẫn chưa được nghệ sĩ Việt Hương và gia đình thông báo.
Từ hôm 30 tháng 9, những người thân cận đã lập bàn thờ.
Cố ca sĩ và tổ chức cầu siêu tại nhà riêng.
Nhiều nghệ sĩ cũng đã gửi hoa đến chia buồn cùng gia quyến.
Mới đây, Long Nhật đã đến nhà cố ca sĩ Phi Nhung.
Để cúng cơm và gửi hoa viếng người đồng nghiệp thân thiết.
Nam ca sĩ không khỏi đau lòng.
Nghẹn ngào trước cảnh các con nuôi của ca sĩ Phi Nhung.
Đội tang trắng và quỳ bên di ảnh mẹ.
Trên Facebook cá nhân, Long Nhật chia buồn.
Qua nhà cúng cơm cho em gái Phi Nhung.
Cậu Long Nhật cùng các con Quỳnh Trang, Tuyết Nhung, Hồ Văn Cường.
Quỳ bên di ảnh của mẹ Phi Nhung mà thương thấu tận trời xanh.
Sau 3 ngày mẹ qua đời, Hồ Văn Cường và anh chị em suy sụp thấy rõ.
Ánh mắt chất đầy nỗi buồn đau.
Gia đình đang chuẩn bị hoàn tất các thủ tục cần thiết.
Theo yêu cầu của Sở Y tế tp hcm.
Và chờ thông tin hướng dẫn từ Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Để lo vẹn toàn cho hậu sự của nữ ca sĩ.
Mới đây, thông tin Phi Nhung qua đời ở tuổi 52.
Đã để lại nhiều tiếc thương cho đồng nghiệp.
Bạn bè và khán giả.
Bên cạnh chuyện đời tư chưa trọn vẹn.
Thì khát vọng nghệ thuật, dự án còn dang dở của cô.
Cũng khiến nhiều khán giả yêu mến cảm thấy tiếc nuối.
Mới đây, nghệ sĩ ưu tú Hữu Quốc.
Tiết lộ về bộ phim ca nhạc cải lương.
Trước lúc mất của Phi Nhung tên Mai Hoài Trinh.
Theo đó, dự án tâm huyết nhưng chưa kịp ra mắt này.
Được bắt đầu thu âm từ giữa năm ngoái.
Và bấm máy vào cuối năm.
Tác phẩm gồm 4 tập với sự tham gia.
Diễn xuất của nhiều nghệ sĩ gạo cội như.
Nghệ sĩ ưu tú Thoại Mỹ, Phương Lan.
Trinh Trinh, Chuông vàng vọng cổ Võ Minh Lâm.
Ca sĩ Quốc Đại, diễn viên Dương Thanh Vàng.
Ngoài Hồ Văn Cường làm hoàng tử trong phim.
Mai Hoài Trinh còn có sự góp mặt.
Của ba người con nuôi của Phi Nhung.
Lần lượt là Tuyết Nhung, Thiên Ngân, Quỳnh Trang.
Đáng chú ý, ban đầu kịch bản không có vai diễn.
Của ba cô con gái, nhưng chính Phi Nhung.
Đã đề nghị tác giả Lê Nguyễn Trường Giang.
Viết thêm vai cho các con.
Phi Nhung mong muốn tạo điều kiện cho các con làm nghề.
Đến gần hơn với công chúng và hơn hết.
Cô muốn được diễn xuất cùng các con.
Thông tin này trước đây chưa từng được tiết lộ.
Khiến fan xúc động khi biết được nỗi lòng của Phi Nhung.
Bỏ qua những ồn ào với Hồ Văn Cường.
Nữ ca sĩ luôn nhận được sự yêu mến.
Tín nhiệm của đồng nghiệp, khán giả.
Khi nhận nuôi 23 người con.
Và tình cảm đáng quý mà cô dành cho các con của mình.
Một hành động nhỏ, đặc biệt này.
Cũng cho thấy giọng ca bỏ quê.
Là người mẹ yêu thương và quan tâm các con như thế nào.
Ngoài Hồ Văn Cường.
Thì ba cô con gái nuôi Quỳnh Trang.
Tuyết Nhung, Thiên Ngân.
Đều theo đuổi nghiệp ca hát giống Phi Nhung.
Và gặt hái được nhiều thành công.
Quỳnh Trang được giọng ca bông điên điển.
Nhận nuôi vào năm hai nghìn.
Cô được khán giả ưu ái.
Đặt cho biệt danh Thiên thần Bolero.
Nhờ ngoại hình xinh xắn cùng giọng hát truyền cảm.
Quỳnh Trang từng chia sẻ.
Về người mẹ thứ hai của mình.
Mẹ Nhung là người rất có tâm với nghề.
Và cả với những người xung quanh.
Theo mẹ, em học hỏi.
Được mình không ganh đùa, đố kỵ.
Hay xem thường bất cứ ai.
Sau khi được Phi Nhung nhận làm con nuôi.
Tuyết Nhung được đi học trở lại.
Và tiếp tục theo đuổi đam mê âm nhạc.
Thiên Ngân sinh ra trong gia đình.
Có bốn chị em ở Đồng Tháp.
Gia đình khó khăn nên nữ ca sĩ.
Phải sớm ra đời phụ giúp bố mẹ kiếm tiền.
Khi dự thi Solo cùng Bolero.
Thiên Ngân khiến Phi Nhung.
Thương cảm nên nhận làm con nuôi.
Cũng là đệ tử để truyền nghề.
Mới đây, Thiên Ngân đã đậu.
Đại học Trường Kinh doanh Quốc tế.
Của Đại học Kinh tế Tài chính Tp hcm.
Mới đây, khi trả lời.
Phỏng vấn về mẹ, cô bày tỏ.
Em rất may mắn khi được.
Mẹ Nhung giúp đỡ. Hiện tại.
Cuộc sống và kinh tế của gia đình em.
Đã ổn hơn rất nhiều.
Mai Hoài Trinh do nghệ sĩ Hữu Quốc.
Cẩm Trịch, Lê Nguyễn Trường Giang.
Chấp bút kịch bản.
Chia sẻ trên trang cá nhân, đạo diễn.
Nghệ sĩ ưu tú Hữu Quốc bày tỏ.
Phi Nhung rất kỹ tính trong phần hậu kỳ.
Đã hơn một năm qua mà Nhung.
Vẫn chưa cho ra mắt bộ phim này.
Nhung nói, để em chăm chút thêm.
Phần hình ảnh cho đẹp rồi chọn.
Ngày họp báo ra mắt nhé anh.
Ấy vậy mà nàng Mai Hoài Trinh.
Đã lỗi hẹn không về.
Những thước phim này sẽ trở thành.
Một miền ký ức cho tất cả chúng tôi.
Cho khán giả đã luôn mong ngóng.
Trông chờ nàng ca sĩ tài hoa.
Trọn tình vẹn đức.
Vĩnh biệt Phi Nhung, nàng Mai Hoài Trinh.
Lê Nguyễn Trường Giang nói về những tâm huyết.
Của Phi Nhung cùng ekip với dự án này.
Tổ nghiệp xui khiến em.
Đến điểm tô cho chị kịch bản cuối cùng.
Chị còn khoe em.
Áo của vở diễn.
Chị trau chuốt từng câu chữ.
Ở phòng thu rất kỹ.
Trước ngày chị nhập viện, chị còn nói với em.
Là sẽ quay lại một phân cảnh.
Để được lung linh hơn nữa.
Điều em không làm được cho chị.
Là em không ra hiện trường quay cùng chị.
Suốt hành trình bấm máy.
Mới đây, trả lời phỏng vấn.
Nghệ sĩ Lê Nguyễn Trường Giang.
Tiết lộ sẽ công chiếu dự án này.
Tôi nghĩ bằng mọi giá.
Ekip sẽ đưa tác phẩm này.
Đến với khán giả.
Bởi đó cũng là di nguyện của chị Nhung.
Chị Nhung rất tâm huyết với bộ phim này.
Và Mai Hoài Trinh.
Còn là tác phẩm cuối cùng chị ấy.
Dành cho cải lương.
May mắn là phim đã quay xong hết rồi.
Cái cảnh chị Nhung muốn quay lại.
Là vì chị ấy thấy nó hơi tối thôi.
Mai Hoài Trinh.
Còn ghi dấu nhiều kỷ niệm buồn.
Vì ngoài chị Nhung thì nhạc sĩ Thành Dũng.
Người làm nhạc cho phim này.
Cũng qua đời.
Đó là điều đáng tiếc nhất.
Trước đó, Phi Nhung đã thu âm một ca khúc.
Mang tên Hai ơi đừng qua sông.
Nhưng vì chưa hài lòng với bản thu âm.
Nên dự tính sau khi hết dịch.
Sẽ tiến hành thu lại.
Nữ ca sĩ qua đời.
Nên ca khúc vẫn còn dang dở.
Và chưa kịp phát hành.
Sinh thời, Phi Nhung là nữ nghệ sĩ.
Sở hữu nhiều bài hát nổi tiếng với giọng.
Ca nội lực truyền cảm.
Cô được đông đảo công chúng biết đến.
Yêu mến qua nhiều tác phẩm nghệ thuật.
Chỉn chu, tâm huyết.
Và những hoạt động thiện nguyện đáng quý.
Mọi thông tin chi tiết về dự án.
Phim ca nhạc cuối đời của cố nghệ sĩ.
Sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Tới khán giả.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi.
Và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.
hẹn gặp lại